Thưa quý vị, sau hơn 10 tiếng đồng hồ cứu nạn, chiều qua các lực lượng chức năng đã cứu hộ thành công nạn nhân rơi xuống hố sụt tại thôn Xẻo Gia Lùng, xã Vải Lủng, huyện Mèo Vạc, Hà Giang trong tình trạng đa chấn thương.
Ghi nhanh của phóng viên INTV tại Hà Giang.
Trước đó, vào khoảng 9 giờ 40 phút cùng ngày, một tài xế lái xe đưa khách du lịch đến đèo Mã Pì Lèng.
Khi tài xế dừng xe cho khách xuống, chuẩn bị di chuyển về hướng thị trấn Mèo Vạc, thì bất ngờ ô tô bị tụt lùi từ sân tượng đài rơi xuống ta luy âm.
Trong lúc tụt lùi, ô tô đã va trúng một người đàn ông trú tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, làm anh này bị cuốn theo xe rơi xuống hố sụt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã đến hiện trường chỉ đạo và thực hiện các biện pháp tìm kiếm nạn nhân. Chúng tôi đã lựa chọn được 6, tổng số 6 đồng chí tham gia. Thì đây là những đồng chí mà đã có kinh.
Từng có kinh nghiệm tham gia đi cứu nạn cứu hộ ở sông suối và các hang. Đấy, cho nên là các đồng chí rất có kinh nghiệm và có bản lĩnh.
Cái kỳ cuộc này thì phải nói là một trong những cái thành công trong công tác cứu nạn cứu hộ, nó đầy đủ mấy yếu tố.
Cái nhất là kịp thời, cái hai là sự thông tin trao đổi nó chính xác kịp thời.
Cái thứ ba nữa là về cái kinh nghiệm, bản lĩnh của cán bộ chiến sĩ và sức khỏe của cán bộ chiến sĩ tốt để thực hiện nhiệm vụ này.
Chúng tôi đã mất 4 tiếng thời gian đi đường.
Để tiếp cận hiện trường.
Rồi đến hiện trường thì do chúng tôi cũng có đã trao đổi với lại chính quyền và công an huyện là nắm bắt thông tin của hiện trường.
Và chúng tôi đã tiến hành đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ để tham gia xuống dưới hang để khảo sát và cứu nạn cứu hộ.
Và đưa nạn nhân lên vị trí an toàn và giao cho chính quyền và đưa nạn nhân đi cấp.
Cứu. Sau khoảng 10 giờ tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy nạn nhân dưới độ sâu 56 mét.
Hàng chục chiến sĩ và các lực lượng đã phối hợp đưa cáng xuống để kéo nạn nhân lên trong tình trạng đa chấn thương.
Sau khi đưa được nạn nhân lên mặt đất, nhân viên y tế tại chỗ lập tức sơ cứu và chuyển đi bệnh viện tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Em không nhớ gì, nhớ lúc mà em dậy ra dưới kia.
Như trong mơ ấy, không nhớ rõ luôn.
Bây giờ có cho em đi tìm đấy mà cũng không tìm được chỗ đấy.
Em thấy đang phục hồi trở lại.
Nhưng mà với mọi người lắm chị ạ.
Đến thời điểm này thì tôi cũng không thể giấu được niềm vui và niềm hạnh phúc của mình.
Mặc dù cuộc cứu nạn cứu hộ đã diễn ra khoảng hơn 24 giờ.
Hồ rồi, nhưng mà cái trong lòng vẫn còn niềm hạnh vui và niềm hạnh phúc, niềm hãnh diện.
Khi đã mặc lên trên mình.
Một chiếc quân phục và một màu áo của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mọi người cho cứu cho.
Rồi bỏ hết đồ ở dưới.
Người.
Thưa quý vị, Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt xóa băng nhóm tội phạm hoạt động tín dụng đen phức tạp trên địa bàn ở thị trấn Sao Vàng, huyện Thọ Xuân.
Do Hoàng Đình Dụng sinh năm 1981 ở khu phố 2 thị trấn Sao Vàng cầm đầu.
Hoàng Đình Dụng là đối tượng hình sự cộng cán chuyên cho vay nặng lãi và đã có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chấp hành xong án phạt tù, về địa phương đã cùng với Hoàng Văn Ngọc và Trần Văn Giang ở cùng khu góp vốn để tổ chức cho vay nặng lãi.
Thủ đoạn hoạt động là khi cho các con nợ vay, các đối tượng yêu cầu các con nợ viết giấy vay tiền, không ghi lãi suất mà thỏa thuận bằng hình thức tín chấp để người vay ký nhận hoặc điểm chỉ và chụp ảnh lại vào máy điện thoại di động để sử dụng vào việc hạ uy tín hoặc uy hiếp gia đình, người thân nếu các con nợ không trả nợ đúng hạn.
Với lãi suất cắt cổ từ 3.000 đến 4.000 đồng một triệu một ngày, ba đối tượng trên đã cho nhiều cá nhân trên địa bàn thị trấn Sao Vàng, huyện Thọ Xuân vay tiền, thu lợi bất chính với tổng số tiền gần 300 triệu đồng.
Hiện công an huyện Thọ Xuân đã tạm giữ hình sự ba đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đồng thời điều tra và mở rộng vụ án.
Cơ quan công an đề nghị các cá nhân nào là nạn nhân vay tiền của ba đối tượng trên thì liên hệ với điều tra viên là Nguyễn Văn Nam theo số điện thoại 094 908 7909 để được giải quyết.
Hôm nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đồng loạt kiểm tra việc chấp hành pháp luật tại các điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, tổ công tác thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh phối hợp với công an các địa phương.
Đã kiểm tra về việc chấp hành các quy định về điều kiện về an ninh, an toàn, trật tự đối với một số ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện như giấy phép và công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời kiểm tra thực tế đối với các hồ sơ hợp đồng trong hoạt động cho vay, các số liệu mức lãi suất cho vay mà phía công ty này đưa ra cho người vay nhằm đảm bảo việc chấp hành pháp luật khi thực hiện các hợp đồng này.
Từ đó kịp thời phát hiện và làm rõ những sai phạm nếu có liên quan đến hành vi cho vay, kiểm tra việc thực hiện nghĩa vụ thuế đối với nhà nước và các hợp đồng cho vay theo quy định.
Qua một buổi sáng, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra tất cả 15 điểm giao dịch của F88 trên địa bàn tỉnh.
Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Nguyễn Văn Giao sinh năm 1976, trú tại xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo có trạng, Nguyễn Văn Giao làm nghề vựa lúa gạo để bán lại và cho thuê máy cắt lúa từ năm 2018.
Do việc kinh doanh bị thua lỗ nên Giao nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của người khác.
Từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021, Giao đưa ra thông tin gian dối với các thương lái là có mua bao tiêu lúa của nông dân để ký hợp đồng mua bán lúa.
Bằng thủ đoạn này, Giao đã ký hợp đồng với 8 người và chiếm đoạt tiền đặt cọc tổng cộng hơn 1 tỷ 150 triệu đồng.
Đến hẹn Nguyễn Văn Giao không có lúa để giao nên các bị hại đã tố cáo Giao đến cơ quan công an.
Sau khi nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt Nguyễn Văn Giao 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và buộc bị cáo có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết, địa phương đang phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ vụ việc.
Một cháu bé tử vong tại nhóm trẻ độc lập tư thục trên địa bàn phường.
Theo đó, vào chiều ngày 3 tháng 4, giáo viên nhóm lớp độc lập tư thục Mặt Trời Nhỏ nằm trên đường Hồ Sĩ Đống, phường Hòa Hiệp Nam.
Phát hiện bé trai 15 tháng tuổi có dấu hiệu ngừng thở khi đang ngủ tại nhóm trẻ.
Ngay sau khi phát hiện, giáo viên đã thông báo vụ việc đến phụ huynh học sinh và đưa cháu bé đến trung tâm y tế quận Liên Chiểu và sau đó là bệnh viện Phụ sản Nhi để cấp cứu.
Chiều cùng ngày, bệnh viện xác định cháu bé đã tử vong.
Đang được công an quận Liên Chiểu phối hợp với Viện Kiểm sát, Phòng Kỹ thuật Hình sự, Công an thành phố Đà Nẵng nhanh chóng vào cuộc và xác minh làm rõ vụ việc.
Được biết, nhóm trẻ hoạt động từ năm 2019, hiện đang chăm sóc 15 cháu nhỏ từ 6 đến 36 tháng tuổi. Nhóm trẻ có hai người chăm sóc các cháu.
Sau hơn 5 năm xảy ra hỏa hoạn chung cư Carina Plaza tại địa chỉ số 1648 Võ Văn Kiệt, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh vào đêm ngày 23 tháng 8 năm 2000.
Ngày mai ngày 5 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm các bị cáo liên quan, trong đó bị cáo Nguyễn Văn Tùng, 42 tuổi.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh và Nguyễn Quốc Tuấn, 34 tuổi, cựu trưởng ban quản lý chung cư Carina.
Bị sự xét xử về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo nội dung vụ án, khoảng 1 giờ 15 phút ngày 23 tháng 3 năm 2018, lửa xuất hiện tại khu vực tầng hầm Block A.
Chung cư Carina từ chân xe máy của một người dân và ít phút sau khói và lửa phát ra từ phía trước đầu xe, rồi lửa bùng lên cao ngang ống thông gió và ở tầng hầm.
Đến 1 giờ 23 phút, hệ thống chiếu sáng tầng hầm bị tắt, ngọn lửa bùng lên thiêu rụi hàng trăm xe máy, ô tô cùng các phương tiện khác.
Luồng khí nóng độc luồn theo buồng thang thoát hiểm dẫn lên các tầng nổi phía trên chung cư, khiến 13 người tử vong, 60 người bị thương, gây thiệt hại khoảng 4.000 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Văn Tùng, Nguyễn Quốc Tuấn biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chung cư Carina đã bị hư hỏng, không hoạt động, nhưng đã không kịp thời thay thế hoặc kiến nghị thay thế, sửa chữa, khắc phục, dẫn đến khi phát sinh cháy, hệ thống phòng cháy chữa cháy không có tác dụng, gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.

Tượng vi phạm pháp luật, trong quý 1 năm 2023, Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã điều tra khám phá 623 vụ, bắt giữ 1.174 đối tượng. Điển hình, đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Thạnh khám phá nhiều vụ liên quan tội phạm đường phố.
Trong đó, tổ cảnh sát hình sự đặc nhiệm đã trực tiếp phát hiện, tham gia, khám phá 5 vụ cướp giật, trộm cắp tài sản, bắt giữ 6 đối tượng và 4 vụ cố ý gây thương tích, bắt giữ 25 đối tượng. Đối với cái tội phạm diễn ra trên đường phố trong cái thời gian qua thì được đánh giá là giảm khi mà được cái tinh thần quán triệt của ban chỉ huy công an quận, các lực lượng.

Ngày 4 tháng 4, Bệnh viện Nhân dân Gia Định cho biết là sau ca phẫu thuật thì thai phụ vẫn đang được điều trị tích cực.
Sau khi tiếp nhận thai phụ 32 tuổi từ tuyến dưới trong tình trạng bị sốc mất máu đa chấn thương sau vụ bật gốc cây ở trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã thực hiện cấp cứu khẩn cấp.
Trong quá trình phẫu thuật, nạn nhân được truyền 4 khối hồng cầu và 4 đơn vị huyết tương đông lạnh.
Kết quả siêu âm tại khoa gây mê hồi sức ghi nhận túi thai vẫn đang còn trong tử cung.
Kết quả chụp cắt lớp vi tính ban đầu cho thấy nạn nhân bị rách thận trái độ 2, vỡ gan độ 3, gãy cánh xương cùng bên phải và 1/3 trên thân xương đùi trái.
Hiện tại các bác sĩ đang tích cực theo dõi sát các tổn thương bên trong cũng như hồi sức sau mổ cho người bệnh.
Bệnh nhân được an thần và thở máy sau phẫu thuật và đang được tiếp tục theo dõi tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Liên quan, thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau cập nhật với một thông tin đáng chú ý khác. Là đơn vị được giao nhiệm vụ huấn luyện, bồi dưỡng nghiệp vụ cũng như là quân sự võ thuật cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Huấn luyện đầu khóa cho học viên, sinh viên các trường công an nhân dân, công an thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân khu vực phía Nam.
Đây luôn là khoảng thời gian cao điểm về giảng dạy cũng như huấn luyện của Trung tâm huấn luyện Bồi dưỡng nghiệp vụ 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Vượt qua những khó khăn và vất vả.
Kể cả sự khắc nghiệt của thời tiết, những cán bộ thực hiện công tác huấn luyện tại đây luôn nỗ lực để hoàn thành tốt nhiệm vụ, trang bị cho các tân binh những kỹ năng cần thiết trước khi bắt đầu học tập cũng như là phục vụ trong ngành công an.
Thiếu úy Bàn Tiến Chương là một trong số các cán bộ trẻ tuổi nhất của Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ 2 tham gia vào công tác huấn luyện chiến sĩ mới.
Dù chưa từng được đào tạo bài bản nghiệp vụ sư phạm, nhưng tinh thần nhiệt huyết, cầu tiến và nhất là sự đồng điệu về lứa tuổi chính là điểm mạnh.
Giúp Bùi Tiến Chương cũng như các đồng đội trẻ tự tin hơn khi thực hiện nhiệm vụ.
Vì vậy mình trong quá trình giảng dạy mình sẽ dễ dàng hơn và tìm hiểu từng đồng chí một, giảng dạy mình sẽ thuận lợi hơn nhiều ạ.
Mình là thế hệ đi trước thì những cái kinh nghiệm nào mình tích lũy được, mình đúc rèn được trong cái thời gian mình huấn luyện.
Thì mình truyền đạt lại cho các em, các bạn.
Nữ thì nó cũng là một cái khó trong cái ngành đặc thù bên cơ động.
Nhưng mà các bạn thì gần như là thí dụ nam cố gắng 10 thì nữ phải cố gắng 20, 30 để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Nếu như các chiến sĩ nghĩa vụ phải trải qua 3 tháng huấn luyện, với các sinh viên học viên các trường Công an Nhân dân là 6 tháng.
Thì các cán bộ làm công tác huấn luyện tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Gần như phải gắn bó với thao trường cả năm dưới mưa nắng thất thường của miền Nam Bộ.
Guồng quay công việc lặp đi lặp lại từ năm này qua năm khác.
Nhưng năm nào, cán bộ Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2 cũng bắt đầu công tác này với tất cả sự nhiệt tâm và chuẩn bị kỹ lưỡng.
Chúng tôi luôn chủ động xây dựng nghị quyết chuyên đề, biên soạn giáo án bài giảng và bồi dưỡng cho đội ngũ cán bộ làm công tác huấn luyện.
Rồi chủ động chuẩn bị về thao trường, bãi tập, mô hình, học cụ sát với nội dung huấn luyện.
Trong quá trình huấn luyện thì thực hiện đúng theo ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tư lệnh Cảnh sát cơ động là lấy người học làm trung tâm.
Tất cả cán bộ, chiến sĩ của Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng 2 là người phục vụ.
Đối tượng huấn luyện rất là đa dạng về văn hóa, vùng miền và phong tục tập quán.
Thì từ đó thì cũng là cái động lực để chúng tôi phấn đấu.
Gắn bó hơn với các em để xây dựng làm sao giữa cán bộ huấn luyện và người học viên là tình cảm và đạt được cái hiệu quả tốt nhất trong cái nội dung huấn luyện của mình.
Dù còn không ít khó khăn về cơ sở vật chất hay luôn phải đối mặt với điều kiện khắc nghiệt của thời tiết.
Nhưng tinh thần trách nhiệm của những khoảnh khắc như thế này có lẽ là điều khiến cán bộ chiến sĩ Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động luôn nỗ lực để hoàn thành nhiệm vụ.
Bởi họ biết công sức mình bỏ ra.
Đã và đang giúp những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong tương lai có những kỹ năng vững vàng, có cả những kỷ niệm đẹp không thể nào quên trong quân ngũ.
Thông tin từ Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông, đến thời điểm này có hơn 115.000 thuê bao được mở khóa sau chuẩn hóa thông tin.
Đây là những thuê bao bị khóa chiều gọi đi từ ngày 31 tháng 3.
Việc rà soát chuẩn hóa thông tin thuê bao của người sử dụng dịch vụ viễn thông di động.
nhằm đảm bảo chúng ta có thể đạt được những kỹ năng vững vàng
thông tin được dùng khớp với thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư
Đây là hoạt động cần thiết góp phần ổn định trật tự xã hội, kịp thời ngăn chặn xử lý các hành vi sử dụng sim điện thoại.
Có thông tin đăng ký không đúng quy định để thực hiện hành vi lừa đảo, quảng cáo sai sự thật.
Đối với những thuê bao bị khóa một chiều, người dùng có thể nhắn tin tới số 1414 với cú pháp TTTB để kiểm tra thông tin thuê bao.
Từ đó chủ động cập nhật hoặc gọi đến số điện thoại chăm sóc khách hàng của nhà mạng để được hỗ trợ.
Sau khi khóa một chiều, các nhà mạng sẽ tiếp tục hỗ trợ khách hàng chuẩn hóa lại thông tin thuê bao tại các cửa hàng giao dịch, trên các ứng dụng và trang web của nhà mạng.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội, nhà ở công nhân sẽ được triển khai trong 1-2 ngày tới.
Theo đó, mức lãi suất cho vay với người mua dự kiến là 8,2% trong vòng 5 năm.
Đây là thông tin được lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cung cấp tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 vừa diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Thông tin về lộ trình tiến độ gói 120.000 tỷ đồng cho vay nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Phạm Thanh Hà cho biết, ngày 1 tháng 4 vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản gửi các ngân hàng thương mại và các chi nhánh ngân hàng nhà nước tại 63 tỉnh, thành phố, thông báo một số thông tin có liên quan đến chương trình này.
Thứ nhất là ai là người cho vay thì trước hết là 4 ngân hàng thương mại nhà nước gồm có ngân hàng nông nghiệp, ngân hàng đầu tư.
Ngân hàng Công thương và ngân hàng Ngoại thương. Thì cho vay đối tượng nào? Cho vay đối tượng nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân và các dự án cải tạo xây dựng lại chung cư cũ.
Thế thì ai là người vay? Thì ở đây là có chủ đầu tư, đầu tư các dự án mà tôi đã nói ở trên.
Và thứ hai là cái người mua nhà thì liên quan đến các cái dự án này.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết, lãi suất của gói tín dụng sẽ thấp hơn lãi suất cho vay thông thường của ngân hàng thương mại.
Ngân hàng Nhà nước cũng xác định trong kỳ lãi này, lãi suất thay đổi 6 tháng một lần.
Từ nay đến 30 tháng 6 thì lãi suất đối với chủ đầu tư sẽ là 8,7% một năm.
Thế còn lãi suất đối với người mua nhà, tức là cá nhân thì là 8,2%, tức là thấp hơn 1,5 đến 2% so với lãi suất cho vay trung dài hạn thông thường của 4 ngân hàng thương mại nhà nước.
còn thời gian đơn hạn thì là ba năm đối với chủ đầu tư và năm năm đối với người mua nhà
3 năm đối với chủ đầu tư và 5 năm đối với người mua nhà.
Và xác định đây là một cái dự án rất là dài hạn cho nên là Ngân hàng Nhà nước cũng quy định cái thời hạn giải ngân cũng rất là dài, từ ngày 1 tháng 4, tức là ngày ban hành công văn, cho đến 31 tháng 12 năm 20.
Thông tin thêm về gói tín dụng 120.000 tỷ đồng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn cho biết.
Thời gian tới, Bộ Xây dựng sẽ ban hành danh mục dự án, các tiêu chí, điều kiện, đối tượng cụ thể.
Trong phiên họp chính phủ thường kỳ, nhiều địa phương đã công bố dự án và quy hoạch xong.
Trên cơ sở đó, một số địa phương đang triển khai tích cực.
Không tổ chức các tour đưa đón khách đến khu vực cà phê đường tàu trên địa bàn quận Hoàn Kiếm và Ba Đình để đảm bảo an ninh an toàn cho khách khi tham quan du lịch tại Hà Nội.
Yêu cầu vừa được Sở Du lịch Hà Nội đưa ra đối với các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành, vận chuyển khách du lịch trên địa bàn.
Sở Du lịch Hà Nội yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh du lịch tuyên truyền khuyến cáo du khách.
Đặc biệt là khách du lịch nước ngoài không đến tham quan chụp ảnh, uống cà phê giải khát tại khu vực đường tàu thuộc tuyến đường sắt Phùng Hưng, Trần Phú, Lê Duẩn.
Sở Du lịch Hà Nội yêu cầu các đơn vị nghiêm chỉnh chấp hành các quy định về trật tự an toàn giao thông đường sắt, trật tự đô thị trên địa bàn thành phố và giao thanh tra sở tăng cường kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Khu vực phố cà phê đường tàu vốn là địa điểm yêu thích của nhiều khách du lịch, nhất là du khách nước ngoài.
Tuy nhiên, địa điểm này tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn cho du khách khi các quán cà phê đều vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị truy tố 54 bị can trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ trục lợi từ chuyến bay giải cứu.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Trong đó có 21 bị can đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Trong số này, đáng chú ý có hai cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao là Tô Anh Dũng và Vũ Hồng Nam.
Bị can bị đề nghị truy tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba bị can bị đề nghị truy tố về hành vi đưa hối lộ.
Bốn bị can bị đề nghị truy tố về tội môi giới hối lộ.
Một bị can bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội đưa hối lộ.
Truy tố một bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng vừa khám xét trung tâm đăng kiểm Lâm Đồng.
Và ba chi nhánh của trung tâm này tại thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc và huyện Đức Trọng.
Để thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ cho công tác điều tra xác minh.
Làm rõ những vi phạm trong hoạt động kiểm định, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thuộc Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định khi tiếp nhận xe cơ giới đến làm thủ tục đăng kiểm.
Nghiệm thu xe cơ giới cải tạo, nhân viên trung tâm đã nhận tiền bồi dưỡng từ các khách hàng.
Để bỏ qua lỗi vi phạm hoặc làm thủ tục nhanh.
Ngoài ra, qua xác minh còn phát hiện một số nhân viên của trung tâm làm trung gian môi giới.
Để làm thủ tục cho khách có nhu cầu cải tạo xe cơ giới, thu tiền dịch vụ để hưởng lợi trái phép.
Trong quá trình thực hiện thủ tục hồ sơ thiết kế cải tạo xe cơ giới.
Tại một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng. Qua làm việc.
Những cá nhân liên quan đã thừa nhận sai phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đang củng cố hồ sơ.
Để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Phát hiện lực lượng công an, lợi dụng đêm tối, đối tượng điều khiển xuồng máy lao vào bờ.
Bỏ lại phương tiện và gần 1.500 bao thuốc lá lậu để thoát thân.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An Giang đã tạm giữ phương tiện.
Và số thuốc lá lậu nói trên để tiếp tục điều tra.
Trong lúc tuần tra kiểm soát trên sông Tiền, khi đến đoạn thuộc xã Long Điền A.
Huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy Vàm Nao.
Thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh phát hiện một đối tượng điều khiển xuồng máy.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện lực lượng công an, lợi dụng đêm tối, đối tượng đã điều khiển xuồng máy lao vào bờ.
Bỏ lại phương tiện cùng tăng vật.
Trong khi đó, tiến hành kiểm tra nhà kho tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 200 bình khí cười N2O.
Đối tượng là Bùi Văn Nam bị phát hiện khi đang xách một bình khí cười.
Kiểm tra bên trong xe ô tô của Nam phát hiện thêm 10 bình khí cười nữa.
Tại thời điểm kiểm tra, Nam không xuất trình được hóa đơn chứng từ có liên quan đến số bình khí cười này.
Từ lời khai của đối tượng, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra nhà kho.
Và cũng là nơi ở của đối tượng Bùi Văn Nam tại phường Cao Xanh.
Phát hiện tại khu vực sau nhà có 210 bình khí cười.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ 221 bình khí cười này.
Bộ Tài chính vừa có văn bản trả lời kiến nghị đề xuất giảm lệ phí trước bạ.
Với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Theo Bộ Tài chính, sau dịch COVID-19.
Bộ đã hai lần trình.
Chính phủ ban hành các nghị định giảm 50% mức thu lệ phí trước bạ.
Đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Tuy nhiên, theo Bộ Tài chính, bên cạnh những kết quả đạt được.
Chính sách giảm 50% mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước.
Được đánh giá là có ảnh hưởng tiêu cực trong việc thực hiện các cam kết quốc tế.
Các nước thành viên WTO có thể nhìn nhận việc này như một khoản trợ cấp của chính phủ Việt Nam.
Việt Nam có thể nhận được yêu cầu giải thích từ một số quốc gia.
Không có hoạt động sản xuất, lắp ráp ô tô trong nước tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng cho rằng trường hợp cần thực hiện giảm mức thu lệ phí trước bạ.
Đối với ô tô thì phải áp dụng chung cho cả ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước và ô tô nhập khẩu.
Điều này sẽ dẫn đến việc giảm thu ngân sách nhà nước, ảnh hưởng tới cân đối ngân sách của địa phương.
Dâu tây Mộc Châu nói riêng và Sơn La nói chung, những năm gần đây đã được nhiều người tiêu dùng biết đến.
Quả dâu tây cũng đã mang lại thu nhập và công ăn việc làm ổn định cho nhiều hộ gia đình.
Tuy nhiên khoảng một tháng trở lại đây, dâu ra trái nhiều.
Giá dâu tây giảm xuống mạnh và kéo dài sau khi có những thông tin nghi ngờ dâu tây không rõ nguồn gốc gắn mác Mộc Châu Sơn La.
Chính điều này đã khiến cho nhiều hộ trồng dâu tây gặp khó khăn.
Hình ảnh những cây dâu tây chết khô, những bầu cây trơ trọi không ai thu dọn là hình ảnh không khó gặp ở xã Cò Nòi trong thời điểm này.
Nhiều nhà trên địa bàn đã quyết định nhổ bỏ cây dâu tây.
Ông Chính ở hợp tác xã Xuân Quế cũng không ngoại lệ.
2 hectare dâu tây của ông.
Vẫn đang cho thu hoạch nhưng cũng phải nhổ bỏ.
Đầu mùa thì giá nó 200, trên 200, bây giờ thì có 20.000 mới chưa được 20.000 thì không đủ tiền nhân công.
Có nhà thì vẫn duy trì để nuôi công nhân.
Cho họ lấy việc làm, nhưng nhà mình thì nhà mình phá bỏ rồi.
Với diện tích trên 326 hectare, sản lượng trung bình là khoảng 3.100 tấn mỗi năm.
Huyện Mai Sơn hiện là vùng trồng dâu tây lớn nhất tỉnh Sơn La.
Tuy nhiên cho đến nay, 70% các hộ gia đình đã bỏ vườn dâu vì không thể tiếp tục gồng gánh chi phí.
Nói về công nhân mà chăm sóc 1 hecta dâu tây thì 1 hecta của anh thuê trung bình một ngày khoảng 10 đến 15 người.
Một ngày làm trong 1 héc dâu tây này thì tương đương khoảng độ từ 4 đến từ 3 5 triệu một ngày.
Sau khi có một số cái bài báo đưa tin là cái dâu Sơn La mình, cái dâu Trung Quốc ấy.
cho nên là người ta đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã đã
Ngừng sử dụng mất một thời gian làm ảnh hưởng rất là lớn đến bà con trồng dâu.
Thậm chí là còn bán rất là ế luôn.
Cho nên là nó đẩy cái giá thành xuống rất là rẻ.
Thậm chí như bây giờ cái giá tại vườn nó rơi vào tầm 20.000 một cân thôi.
Dù vụ dâu tây vẫn còn vài tuần nữa mới kết thúc, nhưng cũng không hộ gia đình nào mặn mà với việc thu hái.
Đường đi cho cây dâu tây tiếp tục là bài toán đặt ra với các cơ quan chức năng.
Cái cốt lõi, cái quan trọng nhất đối với dâu tây là trong thời gian tới đó là phải tổ chức lại sản xuất.
Để làm sao mà chúng ta chuyển từ cái vấn đề sản xuất nhỏ lẻ, manh mún, phong trào theo quy mô hộ gia đình.
Mà hình thành lại đó là phải sản xuất theo quy mô hợp tác xã, doanh nghiệp.
Mà từ đó phải xây dựng được cái thương hiệu của dâu tây Sơn La.
Và song hành với cái việc xây dựng thương hiệu thì phải khẳng định được cái chất lượng của dâu tây Sơn La.
Và đặc biệt là vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Được mùa mất giá, được giá mất mùa.
Câu chuyện không chỉ của cây dâu tây mà cả nông sản của Sơn La vẫn đang là vấn đề thách thức đối với người nông dân.
Các cơ quan chức năng cần có những giải pháp và lộ trình cụ thể rõ ràng để người nông dân có thể yên tâm sản xuất.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế phương Nam từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.